Hôm nay ngày 19 tháng 11, Quốc hội bước vào ngày làm việc thứ 22 của kỳ họp thứ 8.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ tiếp tục thảo luận tại hội trường và thảo luận tại tổ.
Về những dự án luật quan trọng như dự án luật đầu tư theo hình thức PPP, đối thoại, hòa giải tại tòa, giám định tư pháp.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư. Tiếp đó, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Buổi chiều tại hội trường, Quốc hội sẽ nghe tờ trình báo cáo thẩm tra về dự án luật hòa giải, đối thoại tại tòa án.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Trước khi về tổ thảo luận về những nội dung còn có ý kiến khác nhau của hai dự án luật này.